Thưa quý vị và các bạn, trong 3 năm qua, đường dây tư vấn miễn phí 1800 8080 tại thành phố Thái Nguyên.
Đã tiếp nhận hàng chục nghìn cuộc gọi, thực hiện trên 600 ca tư vấn can thiệp trực tiếp tại cộng đồng.
Kết nối hỗ trợ tư vấn cho hàng trăm trường hợp cũng như tư vấn trị liệu, can thiệp kịp thời.
Giúp nhiều trường hợp là trẻ khuyết tật nói riêng và người khuyết tật nói chung hòa nhập cộng đồng.
Tuy nhiên, để tiếp cận hỗ trợ đến số đông đối tượng yếu thế mà không chỉ riêng là trẻ em khuyết tật.
Sẽ cần tăng cường kỹ năng tham vấn cho các cán bộ tham vấn trực tiếp.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay.
Thực hiện tư vấn, cung cấp và kết nối các dịch vụ hỗ trợ qua tổng đài 1800.
Tiếp nhận 4.401 cuộc gọi đến, trong đó có 139 ca tư vấn, đảm bảo hoạt động tham vấn, tư vấn.
Cung cấp thông tin, kết nối dịch vụ có hiệu quả đối với tất cả các cuộc gọi có nhu cầu cần can thiệp trợ.
Trên địa bàn tỉnh. Duy trì trực tổng đài tư vấn miễn phí 1800 8080, đảm bảo thời gian, chất lượng, hiệu quả.
Tiếp nhận, trực tiếp tư vấn cho 5 trường hợp là người dân trên địa bàn tỉnh về thủ tục pháp lý.
Phương pháp chăm sóc, giáo dục trẻ em tại gia đình.
Trực tiếp tư vấn cho 9 lượt đối tượng đang nuôi dưỡng tại trung tâm.
Động viên đối tượng trong đời sống và sinh hoạt, giúp đối tượng ổn định tâm lý.
Hòa nhập cộng đồng. Thực hiện tư vấn tại cộng đồng 113 ca.
Tư vấn về tâm lý, hỗ trợ trầm cảm, phương pháp chăm sóc giáo dục trẻ em.
Chế độ chính sách, thủ tục pháp lý là những kết quả mà hoạt động tư vấn.
tham vấn của Trung tâm Bảo trợ và Công tác xã hội tỉnh Thái Nguyên đạt được.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm 2024.
Các đối tượng yếu thế trên địa bàn thì cũng được quan tâm tuyên truyền.
Cũng như là giúp đỡ cho các đối tượng yếu thế để được can thiệp trợ giúp.
Tư vấn về pháp luật cũng như là tâm lý.
Và kỹ năng cho đối tượng, đặc biệt là đối tượng người khuyết tật.
thông qua đường dây lóng một nghìn tám trăm linh tám nghìn tám mươi
1800 8080. Trung tâm chúng tôi đã thường xuyên kết nối các dịch vụ cho các đối tượng yếu thế.
Chúng tôi cũng có cái hoạt động tư vấn tham vấn qua cái tổng đài miễn phí 1800.
Thế thì hàng năm thì chúng tôi cũng nhận được rất là nhiều những cái cuộc gọi từ người khuyết tật.
Cũng như gia đình của người khuyết tật.
Chủ yếu chúng tôi tư vấn liên quan đến những cái chế độ chính sách.
Dành cho người khuyết tật và.
Hỗ trợ về tâm lý cho người khuyết tật tại cộng đồng.
Cũng chỉ trong 6 tháng đầu năm 2019.
Công tác quản lý, tiếp nhận và thực hiện các thủ tục pháp lý.
Cho đối tượng là người khuyết tật trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Luôn được kịp thời, đầy đủ và đúng nguyên tắc.
Thông tin đối tượng bảo trợ xã hội liên tục được cập nhật.
Trên phần mềm quản lý cơ sở dữ liệu của Cục Bảo trợ xã hội theo quy định.
Nhờ thực hiện tốt công tác tư vấn, tham vấn, hỗ trợ cho người khuyết tật.
Nên tính đến ngày 14 tháng 6 năm 2000.
Số lượt đối tượng được nuôi dưỡng tại trung tâm là 79 lượt người.
Giảm 10 lượt người so với trước.
Cô bé Mạ Thị Ngôn sinh ngày 26 tháng 8 năm 19.
Tại xóm A Nhì 1, xã Bảo Linh, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Là một trong những đối tượng đang được nuôi dưỡng.
Tại Trung tâm Bảo trợ và Công tác Xã hội tỉnh Thái Nguyên.
Ngôn là nạn nhân bị xâm hại tình dục từ năm 2012.
Bởi một người họ hàng. Là người khuyết tật đặc biệt nặng.
Gia đình Ngôn thuộc hộ nghèo.
Mẹ mất, bố bị rối loạn tâm thần và hành vi.
Thường xuyên phải điều trị dài ngày tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Thái Nguyên.
sau khi nhận được thông tin của ngôn thông qua tổng đài một tám không không tám không tám không
Trung tâm Bảo trợ và Công tác Xã hội tỉnh Thái Nguyên.
Đã can thiệp và hỗ trợ, tư vấn về sức khỏe, cách trị liệu tâm lý.
Tránh bị rối nhiễu tâm trí sau khi bị xâm hại tình dục cho Ngôn và gia đình.
Cho đến tháng 6 năm 2019, Ngôn được tiếp nhận và nuôi dưỡng tập trung tại trung tâm.
Cuộc sống của Ngôn đã có nhiều thay đổi.
Tập thể dục buổi sáng, quét sân, thế xuống hội trường chơi mấy trò chơi trẻ con.
Khác với trường hợp của Ngôn, Trương Nguyễn Duy Thảo sinh năm 2005.
Ở xóm Điếm, xã Nga My, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Không phải đưa vào nuôi dưỡng tập trung tại trung tâm.
Duy Thảo là trẻ khuyết tật đặc biệt nặng, gia đình thuộc hộ nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Hiện ở cùng mẹ và bà ngoại. Bị liệt từ sau khi học lớp 1.
Đến nay, toàn bộ sinh hoạt của Thảo phải nhờ mẹ giúp đỡ.
Được sự tư vấn hỗ trợ của trung tâm theo chương trình tư vấn tại cộng đồng.
Mẹ của Duy Thảo đã được tham gia các lớp tập huấn về chế độ chính sách.
Thủ tục pháp lý cũng như cách tư vấn về tâm lý, hỗ trợ trầm cảm.
Phương pháp chăm sóc giáo dục trẻ em.
Đến nay, mẹ của Duy Thảo cũng dễ dàng hơn trong việc hỗ trợ sinh hoạt thường ngày cho em.
Đi được nữa.

Cũng đi.
thế xong về học hết một năm một rồi xong cháu bị liệt luôn chẳng đi được nữa

Vừa qua thì đối với.
trong thời gian vừa qua đối với trung tâm hỗ trợ công tác xã hội tỉnh ninh nguyên
đã hỗ trợ
Hỗ trợ cho trẻ em có những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đối với Nga My thì là tập huấn đối với những người trực tiếp nuôi trẻ.
Nuôi dưỡng trẻ để nâng cao cái kỹ năng.
Có cái kỹ năng để nuôi dưỡng và chăm sóc trẻ cho đảm bảo.
Trung tâm cũng đã có cái hỗ trợ cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đấy.
Để cho các em vươn lên trong cuộc sống.
Để hòa nhập, tái hòa.

Đã tư vấn và cho bà, tức là cho những người trực tiếp nuôi trẻ và hỗ trợ với để cho các cháu nó có điều kiện sống tốt hơn.
Cùng với các công tác khác như công tác quản lý, chăm sóc và nuôi dưỡng đối tượng, công tác y tế, phục hồi chức năng, công tác xã hội và phát triển cộng đồng, công tác tham vấn, tư vấn thông qua đường dây nóng.
Có thể nói đã góp phần không nhỏ vào các hoạt động hỗ trợ cộng đồng tại địa phương.
Tuy nhiên đến nay, công tác này vẫn còn gặp nhiều khó khăn, thách thức đến từ cả phía địa phương lẫn các yếu tố khác.
Từ khi có cái tổng đài hỗ trợ chăm sóc và tư vấn cho trẻ của Trung tâm Công tác Xã hội Bảo trợ tỉnh Thái Nguyên ấy, thì cái công việc của tôi nó cũng thuận lợi hơn rất là nhiều.
tuy nhiên có một số trường hợp hộ gia đình có ra ủy ban xã hội
Gia đình có ra ủy ban xã gặp trực tiếp tôi thì cái vấn đề về cái kiến thức hỗ trợ tâm lý cho trẻ thì tôi cũng có được tập huấn qua nhưng mà nó cũng chưa chuyên sâu.
Nên là hỗ trợ cho họ chưa được thuận lợi lắm.
Đối với cái việc mà tham vấn tư vấn qua tổng đài thì cái khó khăn đầu tiên mà chúng tôi tổng đài gặp đó là vấn đề là người dân với đối tượng gọi đến thì hay nhầm với cái tổng đài của nhà mạng điện thoại.
Một cái thứ hai nữa đó là cái.
Nhân viên tư vấn trực tổng đài thì chỉ có hai đồng chí mà phải kiêm nhiệm rất là nhiều việc trong phòng chuyên môn khác.
Cái thứ ba nữa là cái chế độ mà phụ cấp cho nhân viên trực tổng đài thì hiện nay là cũng chưa có chế độ cho nhân viên trực tổng đài.
Một cái nữa đó là cái số lượng mà cuộc gọi trêu đùa là cũng rất là nhiều, mặc dù là tổng đài đã có cái phần mềm để chặn các cuộc gọi trêu đùa.
Một cái vấn đề nữa đó là cái thông tin mà một số.
Thông tin mà người dân hay là đối tượng hay là người khuyết tật chia sẻ lên với trung tâm, với tổng đài thì là nó chưa thực sự là cụ thể và rõ ràng.
Nên là cũng ảnh hưởng đến cái quá trình mà tư vấn cho người khuyết tật thông qua tổng đài tư vấn.
Có thể thấy để triển khai tốt các hoạt động cung cấp, kết nối và điều phối các dịch vụ trợ giúp công tác xã hội tại cộng đồng không phải là điều dễ dàng.
Đặc biệt là đối với các hoạt động can thiệp, hỗ trợ khẩn cấp từ khâu tiếp nhận thông tin đến kết nối với cơ quan chức năng.
Để hỗ trợ và đảm bảo quyền lợi hợp pháp cho đối tượng và gia đình họ.
Điều này đòi hỏi việc cần làm trước tiên là nâng cao kỹ năng và kiến thức cho các cán bộ tham gia vào công tác xã hội.
Để nâng cao hiệu quả về cái việc mà hỗ trợ cho người khuyết tật tại cộng đồng.
Thì cái người cán bộ làm cái công tác mà hỗ trợ cho người khuyết tật, hay ở đây chúng tôi gọi là nhân viên công tác xã hội.
Thế thì cần phải có những cái yếu tố.
Cái đầu tiên mà chúng tôi muốn hướng đến đó là cái kiến thức cũng như là cái kỹ năng.
Cho cái người mà làm cái công tác này.
Trung tâm Bảo trợ và Công tác xã hội tỉnh Thái Nguyên chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng cho cán bộ là nhân viên công tác xã hội.
Không ngừng nâng cao nhận thức cũng như nâng cao kỹ năng, trình độ trong can thiệp trợ giúp.
Đặc biệt là giúp đỡ đối tượng khuyết tật, đối tượng yếu thế.
Để đối tượng có trang bị được kiến thức đầy đủ để tự bảo vệ cho mình cũng như là được can thiệp hỗ trợ một cách tích cực.
Cái thứ nhất là phải phối hợp.
Với các cấp ủy, Đảng, chính quyền địa phương, với các tổ chức xã hội đẩy mạnh việc phổ biến tuyên truyền giáo dục về luật khuyết tật.
Về chế độ, về chính sách này, về công tác đào tạo này, về giới thiệu việc làm này.
Và xây dựng những cái mô hình kinh tế cho người khuyết tật và cộng đồng dân cư trên địa bàn.
Cái thứ hai là triển khai tổ chức thực hiện đảm bảo đầy đủ chính sách trợ giúp người khuyết tật.
Theo quy định của.
Luật khuyết tật trên toàn địa bàn tỉnh để cho nó phù hợp với cái điều kiện kinh tế xã hội hiện tại.
Cái thứ ba là khảo sát đánh giá tình hình thực hiện luật người khuyết tật.
Và các cái chính sách trợ giúp người khuyết tật của nhà nước tại địa phương.
Làm cơ sở để tham mưu đề xuất với tỉnh, với nhà nước xây dựng kế hoạch trợ giúp.
Cho phù hợp với người khuyết tật ở địa phương tỉnh Thái Nguyên.
Trong những năm qua, những mô hình như đường dây tư vấn miễn phí 18.
Tại thành phố Thái Nguyên và nhiều mô hình tư vấn, tham vấn tại các tỉnh.
Thành trên cả nước đã được triển khai tích cực, mang lại hiệu quả cao trong việc hỗ trợ cộng đồng.
Người khuyết tật. Tuy nhiên, để tiếp cận hỗ trợ đến số đông đối tượng yếu thế mà không chỉ riêng.
Trẻ em khuyết tật sẽ cần tăng cường hơn nữa các kỹ năng tham vấn cho các cán bộ.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy việc cụ thể hóa nguyên tắc tham vấn người khuyết tật.
Đối tác xã hội và tổ chức xã hội trong luật người khuyết tật là một việc làm cần thiết.
Bởi tổ chức của người khuyết tật là tổ chức xã hội được thành lập và hoạt động theo quy định của pháp.
Luật để đại diện cho quyền, lợi ích hợp pháp của hội viên là người khuyết tật. Theo các chuyên gia.
Để xây dựng thực thi luật pháp và chính sách liên quan tới người khuyết tật, cần tham vấn người khuyết tật.
Đối tác xã hội và tổ chức xã hội một cách cụ thể.
Tham vấn tổ chức của người khuyết tật, cần tham vấn các tổ chức của người khuyết tật hoặc vì người khuyết tật.
Bởi những tổ chức này phải đại diện cho cộng đồng người khuyết tật. Họ cũng cần được khuyến khích để.
Xem xét cả những vấn đề về phụ nữ, những nhóm yếu thế khác và những nhóm người khuyết tật ít được đại diện khác.
Theo đó, tổ chức của người khuyết tật là tổ chức xã hội, được thành lập và hoạt động theo quy định của pháp luật.
Để đại diện cho quyền, lợi ích hợp pháp của hội viên là người khuyết tật, tham gia xây dựng, giám sát thực hiện.
Chính sách pháp luật đối với người khuyết tật. Tổ chức Vì người khuyết tật là tổ chức xã hội được thành lập.
Và hoạt động theo quy định của pháp luật để thực hiện các hoạt động trợ giúp người khuyết tật.
Tham vấn người sử dụng lao động sử dụng lao động là người khuyết tật. Phần lớn những nghĩa vụ trách nhiệm nêu.
Trong các văn bản pháp luật và chính sách nhằm khuyến khích tạo việc làm cho người khuyết tật được đặt lên vai.
Của chủ sử dụng lao động. Vì vậy, việc tìm hiểu và lấy ý kiến của họ, hoặc nếu có thể tranh thủ sự tham gia.
Hợp tác của họ trong tham vấn là hết sức quan trọng.
Việc tham vấn có thể thành lập những tổ chức trung ương đại diện cho nhiều chủ sử dụng lao động.
Hoặc có thể được mở rộng với các tổ chức đại diện cho những chủ sử dụng lao động chuyên ngành.
Trong những lĩnh vực khác nhau như nông nghiệp, công nghiệp hoặc những ngành khác với chủ sử dụng lao động.
Trên quy mô lớn hoặc quy mô nhỏ.
Tham vấn công đoàn.
Việc tham vấn được tiến hành với các tổ chức công đoàn ở cấp trung ương và công đoàn thuộc các ngành nghề khác nhau.
Các nhà lập pháp và hoạch định chính sách cần lưu tâm về mức độ ủng hộ của công đoàn.
Trong vấn đề việc làm cho người khuyết tật.
Quá trình tham vấn cần lưu ý.
Việc tổ chức góp ý cho luật pháp và chính sách liên quan đến người khuyết tật.
Thường phải có sự tham gia của người khuyết tật và các tổ chức đại diện cho họ.
Cũng như những cơ quan cung cấp dịch vụ liên quan đến người khuyết tật.
Quá trình này có thể thông qua các tổ công tác được thành lập cho một mục đích cụ thể.
Là tham vấn cho xây dựng pháp luật.
Hoặc thông qua các ủy ban, hội đồng quốc gia có sẵn đại diện cho các bộ ngành chính phủ.
Và các tổ chức của hoặc vì người khuyết tật.